Trong tuần qua, trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông, gây thiệt hại cả về tính mạng và tài sản của người dân.
Cá biệt, có những vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng, cướp đi sinh mạng của nhiều người trên đường.
Ngày 23 tháng 7 trên quốc lộ 5, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, khiến 6 người chết.
Cụ thể, một người đàn ông đang đi tập thể dục trên quốc lộ 5 thì bị một xe khách 16 chỗ tông tử vong.
Sau vụ tai nạn, nhiều người thân nạn nhân, người dân xung quanh và cả công nhân đi làm qua cũng đứng lại tại hiện trường.
Đúng lúc này, xe tải tránh một phương tiện khác trên đường đã bất ngờ mất lái, lao vào vị trí nhiều người dân, công nhân đang đứng chờ sang đường, khiến 5 người nữa tử vong.
Hai vụ tai nạn xảy ra tại cùng địa điểm đã khiến người dân ở đây bàng hoàng.
Cùng ngày, cũng tại lối mở km 62 quốc lộ 5, cách hiện trường hai vụ tai nạn kể trên không xa, xảy ra vụ tai nạn giữa xe container và một xe tải làm một người chết.
Vào sáng ngày 27 tháng 7 tại cầu Bãi Cháy, tỉnh Quảng Ninh, xe khách di chuyển theo hướng Uông Bí đi Cẩm Phả, bất ngờ lao sang phần đường ngược chiều, đâm vào xe bán tải.
Xe này sau đó đánh lái về phần đường cũ, đâm hàng loạt xe máy khiến hai người tử vong và ba người phải nhập viện cấp cứu.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc, sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng năm nay và triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông các cấp, hệ thống các cơ quan giao thông vận tải, cơ quan tham mưu về an toàn giao thông nâng cao trách nhiệm, trình độ để đáp ứng yêu cầu giảm thiểu tai nạn giao thông.